Ngày 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân tử vong của ba người đàn ông.
Dưới hồ Suối Đá thuộc xã Thuận Hòa, huyện Hàm Thuận Bắc.
Các nạn nhân là Phạm Hoàng Hải, 27 tuổi, Tống Nhà, 37 tuổi, Nguyễn Văn Vàng, 22 tuổi.
Cả ba ở gần nhà nhau và đều có mối quan hệ họ hàng.
Trước đó vào trưa hôm qua, ba người này rời khỏi nhà và được cho là đi chài cá.
Đến chiều không thấy về, gia đình đi tìm và phát hiện hai xe máy cùng các vật dụng ở hồ suối đá.
Sau khi mò tìm dưới hồ nhưng không thấy thì sáng nay ba thi thể nổi lên.
Các vị trí này cách bờ hồ không xa.
Công an đã khám nghiệm hiện trường, tìm nhân chứng và cho xuồng máy chạy quanh khu vực.
Tìm các vật chứng liên quan, đồng thời trưng cầu khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.